Tại tỉnh Preah Vihear, cách thủ đô Phnom Penh khoảng 300 km về phía bắc, đã diễn ra lễ hoàn thành trùng tu Đài hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Đài hữu nghị nằm trang trọng ngay tại trung tâm tỉnh lỵ với phần thiết kế chính là nhóm tượng người chiến sĩ tình nguyện Việt Nam và người lính Campuchia đứng bảo vệ một bà mẹ Campuchia bồng con nhỏ.
đại hiểu nghị nằm trang trọng ngay tại trung tâm tỉnh lị với phần thiết kế chính là nhóm tượng người chiến sĩ tỉnh nguyện việt nam và người lính campuchia đứng bảo vệ một bà mẹ campuchia bồng con nhỏ